Đức đã công bố gói viện trợ quốc phòng mới bao gồm cả khí tài phòng không, vũ khí và các phương tiện mặt đất, trị giá khoảng 1 tỷ euro, tương đương 1,1 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Với gói viện trợ mùa đông mới này, Đức đang tăng cường hơn nữa mức độ sẵn sàng hoạt động của các lực lượng vũ trang Ukraine trong những tháng tới.
Cụ thể, gói viện trợ này bao gồm một hệ thống tên lửa phòng không Patriot và hệ thống tên lửa phòng không tầm trung IRIS-T bổ sung.
Cũng như xe tăng, pháo phòng không Gepard.
Ngoài ra, lực lượng đặc nhiệm Ukraine cũng sẽ được hỗ trợ các phương tiện, vũ khí và các trang thiết bị khác trị giá hơn 20 triệu euro để tăng cường năng lực tác chiến.
Trước đó cùng ngày, tập đoàn sản xuất vũ khí Rheinmetall Expal Munitions của Đức thông báo sẽ cung cấp hơn 100.000 đạn pháo 155 ly cho chính phủ Đức theo hợp đồng đã bị tạm ngừng lần thứ ba.
Bên cạnh loại đạn này, Rheinmetall Expand Munitions cũng sẽ cung cấp thêm đạn pháo có khả năng nổ phân mảnh cao.
DM121. Dự kiến, một phần đạn dược trong đơn đặt hàng có giá trị lên tới hàng trăm triệu euro sẽ được giao trong năm 2023 và phần còn lại sẽ được giao vào năm sau.